Hơn một tuần qua, vụ ngộ độc tại tỉnh Lai Châu làm 9 người chết và hàng trăm người phải vào viện khám và điều trị, khiến dư luận xôn xao.
Qua đó gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm, đặc biệt là việc lạm dụng rượu.
Sử dụng rượu không rõ nguồn gốc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng.
Thực trạng này lại càng báo động hơn khi việc sử dụng rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ của nhân dân các dân tộc.
Ở các xã vùng sâu vùng xa, vùng biên giới đã trở nên phổ biến.
Ngay sau khi vụ ngộ độc xảy ra, tỉnh Lai Châu đã thành lập nhiều đoàn liên ngành tổng kiểm tra đột xuất trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng huyện Phong Thổ, nơi xảy ra vụ ngộ độc, tỉnh đã thành lập ngay 6 đoàn công tác liên ngành đến từng bản, từng nhà.
Thậm chí tìm đến từng lán nương để vận động bà con, đến các cơ sở y tế khám sàng lọc và vận động bà con giao nộp số rượu không rõ nguồn gốc.
Còn lưu giữ để tiến hành tiêu hủy.
Cùng với việc tuyên truyền vận động để bà con nhân dân hiểu rõ đây là vụ ngộ độc rượu, công tác kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm được đặc biệt quan tâm.
Qua kiểm tra đã phát hiện hầu hết các cơ sở kinh doanh rượu đều không có giấy phép, không rõ nguồn gốc xuất xứ và chất lượng.
Các hộ kinh doanh cũng tranh thủ lúc đoàn kiểm tra vừa bước vào thì hầu như là đã xách can rượu.
Cũng như là người ta cũng thừa biết cái việc làm của người ta.
Người ta giấu đi, nhưng mà hôm nay đối với lại cái việc kiểm tra đột xuất thì chúng tôi cũng đã phát hiện và thu hồi được cái số rượu mà các chủ hộ kinh doanh.
Bởi vì các cái mặt hàng rượu này là một trong những mặt hàng kinh doanh có điều kiện và hạn chế kinh doanh.
Và cái việc cấp phép kinh doanh nó đòi hỏi rất là nghiêm ngặt và đa số là các hộ sẽ không được cấp phép.
Nếu mà về mặt quy định các mặt, bởi vì nó không đủ điều kiện để cấp phép kinh doanh.
Do đó là các hộ cũng.
Chủ yếu là kinh doanh là trộm thôi, chúng tôi cũng không khó kiểm tra.
Điều đáng chú ý là ở những xã vùng sâu vùng xa, người dân thường tự nấu rượu để dùng hoặc bán.
Nhưng lại không kiểm soát được về vấn đề chất lượng.
Nguy hại hơn, có nhiều trường hợp vì lợi nhuận đã lợi dụng sự hạn chế về nhận thức của bà con để buôn bán rượu.
Được pha chế từ những chất có hoạt tính độc hại như methanol.
Khi mà bình thường như mình uống thì chẳng cần ai chứng minh, mình cứ xuống.
Họ bán mình mua, họ nấu đảm bảo mình mua.
Còn mà để chứng minh nguồn gốc thì kiểm tra như nào thì người ta mới cần giấy.
Chứ còn mình đây mình mua về mình uống thì cần gì phải chứng minh nguồn gốc cái gì đâu.
Như bọn chị đi mua thì chỉ có biết là gia đình người ta nấu như thế.
Thì đến mua mà uống, đây người ta uống người ta đảm bảo người ta biết rồi thì mình mua thôi.
Chứ còn thì mình cũng không biết thử là rượu như thế nào.
Không riêng gì huyện Phong Thổ mà rất nhiều nơi khác cũng tồn tại tình trạng này.
Người bán khi bị kiểm tra.
Thì biện minh với lý do là rượu chỉ để uống trong gia đình chứ không bán.
Người uống thì phó thác cả mạng sống cho người bán với niềm tin chỉ bằng cảm tính bên ngoài.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu khuyến cáo.
Người dân cần tìm hiểu kỹ nguồn gốc xuất xứ của các hàng hóa mình mua.
Trong đó có rượu để tránh xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Các cơ quan ban ngành liên quan cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Và phát hiện xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.